Đối với những độc giả nhí, không phải cứ ngồi và lật từng trang mới là đọc sách.
Bởi trẻ em thì luôn có niềm đam mê vô tận với những hoạt động sáng tạo và làm mọi thứ khác đi.
Tình yêu với trang sách rất có thể bắt đầu bằng những hoạt động như là nghịch, chơi, làm, vẽ, tô, lắp ráp để tạo nên những tác phẩm nhỏ của riêng mình.
Nắm bắt được tâm lý này, những cuốn sách tranh với những hoạt động tương tác thú vị đã được tổ chức nhằm khơi dậy đam mê của trẻ.
Ngày cuối tuần, thay vì đưa con em mình đến các trung tâm thương mại với các hoạt động giải trí thì các bậc phụ huynh này lại cùng con hòa vào không gian của sách.
Đó cũng không phải là các cuốn sách truyền thống mà là những cuốn sách tương tác mà chính các em và phụ huynh là người trực tiếp trải nghiệm.
Đối với đối tượng độc giả lớn hơn khi đã làm quen và yêu thích những cuốn sách văn học.
Một thể loại sách kết hợp giữa văn học và yếu tố khoa học viễn tưởng sẽ là lựa chọn thích hợp.
Bộ sách Học viện Viễn Thám được mua bản quyền của National Geographic là một gợi ý hữu ích dành cho bạn đọc lứa tuổi thiếu niên.
Geo thì mọi người sẽ nhận ngay ra thương hiệu của họ gắn liền với những kiến thức khoa học và những cuộc phiêu lưu kỳ thú. Sau 130 năm thì họ quyết định có một sự thay đổi và thế là họ dấn thân vào dòng tiểu thuyết, và cụ thể là họ bắt đầu với cuốn tiểu thuyết khoa học viễn tưởng tên là Học viện Viễn Thám này. Mô hình học viện thì đã rất là quen và được độc giả trẻ Việt Nam yêu thích rồi, từ Harry Potter rồi nhiều bộ truyện chữ lẫn truyện tranh về sau này.
Và yếu tố viễn thám cũng là một cái yếu tố rất hấp dẫn, vì ở trong câu chuyện này thì chúng ta sẽ thấy được là các bộ ba.
Các nhân vật còn rất trẻ thôi thì đã cùng với học viện, cùng với các bạn mình đi, có thể nói là đi du hành khắp thế giới.
Tham gia vào rất nhiều nhiệm vụ.
Mình nghĩ là đó sẽ là một cái cửa mở ra một tầm nhìn về thế giới hiện đại.
Và những vấn đề của thế giới ngày nay cho các bạn độc giả trẻ.
Bộ truyện hấp dẫn độc giả trẻ thời đại 4.0 với những thành tiệu khoa học công nghệ đỉnh cao như.
Phòng trải nghiệm giả lập thể thực tế ảo, ong máy, vật thể bay siêu nhỏ có thể điều khiển bằng giọng nói.
Khác với những bảo bối trong chuyện thần tiên, những chi tiết này đều lấy cảm hứng từ các phát minh khoa học.
của các viện thám gia của national geographic tạo cảm giác về một thế giới gần gũi

với người đọc